Qua thanh tra, Thanh tra tỉnh Quảng Nam nhận thấy có nhiều vi phạm trong quá trình xây dựng giá, thẩm định giá gói thầu tại Sở Y tế và Sở Tài chính tỉnh Quảng Nam, dẫn đến việc tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm hệ thống xét nghiệm real-time PCR tự động chưa đúng các thủ tục theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Thanh tra tỉnh kiến nghị Chủ tịch UBND tỉnh hủy thầu đối với gói thầu mua sắm hệ thống xét nghiệm real-time PCR tự động, đề nghị UBND tỉnh tổ chức kiểm điểm trách nhiệm theo quy định pháp luật về cán bộ công chức đối với Giám đốc Sở Y tế, Giám đốc Sở Tài chính, Phó Giám đốc Sở Tài chính có liên quan theo quy định.
Thanh tra tỉnh đề nghị Sở Y tế, Sở Tài chính tổ chức kiểm điểm trách nhiệm đối với Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam, các cá nhân có liên quan theo quy định pháp luật về cán bộ, công chức và viên chức thuộc thẩm quyền quản lý của Sở và đề nghị Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh kiểm tra, rà soát, tổ chức kiểm điểm trách nhiệm các cá nhân có liên quan.
Ngoài ra, thanh tra tỉnh đề nghị Chủ tịch UBND tỉnh báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét, chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm của các cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý theo quy định.
Liên tiếp trong 2 tháng 5 và 6, hóa đơn tiền điện của nhiều hộ dân đã tăng cao bất thường.
Thậm chí có những trường hợp điển hình do ghi sai chỉ số công tơ mà một khách hàng ở tỉnh Quảng Bình đã phải nhận hóa đơn tiền điện tháng 6 là hơn 58 triệu đồng.
Và một hộ gia đình khác tại tỉnh Quảng Ninh là gần 90 triệu đồng.
Ngay lập tức, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu EVN làm rõ, nhấn mạnh tinh thần là bảo đảm không để xảy ra sai sót và ảnh hưởng đến quyền lợi của người sử dụng.
Nếu như phát hiện vi phạm phải xử lý nghiêm.
Vì sai phạm này, một số cá nhân đã bị xử lý kỷ luật.
Cụ thể, ông Trần Xuân Công, Phó Giám đốc phụ trách kinh doanh Công ty Điện lực Quảng Bình và ông Thái Hồng Lĩnh, Giám đốc Điện lực Đồng Hới đã bị đình chỉ công tác vì vụ tính nhầm hóa đơn tiền điện cho một hộ dân tới hơn 58 triệu đồng.
Trước đó tại tỉnh Quảng Ninh, lãnh đạo Tổng công ty Điện lực miền Bắc cũng đã đình chỉ công tác đối với một trưởng phòng của Điện lực Vân Đồn do liên quan đến sai sót trong quá trình kinh doanh, chốt chỉ số công tơ điện.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết sẽ kiểm điểm và xử lý kỷ luật nghiêm giám đốc các đơn vị và cá nhân liên quan việc ghi sai chỉ số công tơ mà không phát hiện được khi thực hiện công tác ghi, kiểm tra, phúc tra chỉ số, kịp thời cung cấp thông tin đến các cơ quan báo chí kết quả kiểm tra, xử lý các ý kiến phản ánh sai chỉ số công tơ.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết giảm 30%
Thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020 cho doanh nghiệp có doanh thu dưới 200 tỷ đồng.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành sau 45 ngày kể từ ngày ký và áp dụng cho kỳ tính thuế của năm 2020.
Đây là một trong những chính sách thiết thực nhằm hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn và thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tái khởi động nền kinh tế.
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của các doanh nghiệp nhỏ và vừa để hiểu rõ hơn vấn đề này.
Hơn 760.000 doanh nghiệp đang hoạt động tại Việt Nam.
Trong số đó, doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ chiếm tới hơn 93%.
Nhiều doanh nghiệp đón nhận tin vui khi chính thức được giảm 30% thuế thu nhập.
Với họ, một phần gánh nặng tài chính đã vơi đi phần nào khi chính sách này được ban hành.
Đối với lại doanh nghiệp thì bất kỳ một cái khâu nào về giảm về thuế thì đều là một tin vui với doanh nghiệp cả.
Thế cho nên là với một cái mức giảm đến 30% thuế thu nhập doanh nghiệp thì là một cái mức giảm.
rất là đáng kể với doanh nghiệp
Đối với doanh nghiệp, cho nên là chúng tôi rất là đón nhận cái đấy rất là phấn khởi.
Đối tượng được thụ hưởng chính sách này là doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 3 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 10 người.
Ngoài ra, doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 50 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 100 người.
Cũng được giảm 30% số.
Thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp trong năm nay.
Là một doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực nông sản và các loại thực phẩm đồ khô, đồ chế biến.
Thời gian vừa qua, do dịch bệnh Covid-19, doanh nghiệp này gặp không ít khó khăn.
Trong vấn đề đầu ra của sản phẩm.
Trước việc được giảm thuế thu nhập xuống 30%, doanh nghiệp coi đây như là một động lực mới.
Để hồi phục và phát triển.
Sự chia sẻ kịp thời trong các chính sách của nhà nước đã được doanh nghiệp thấu hiểu.
Thuế 30% đối với các doanh nghiệp của Việt Nam mình thì tôi cảm thấy.
Nó là một động thái kịp thời và có tinh thần hỗ trợ các doanh nghiệp rất lớn.
Bởi vì tại thời điểm Covid như vừa rồi thì doanh nghiệp, hầu hết các doanh nghiệp đều bị ảnh hưởng rất lớn.
Mặc dù công ty của tôi cũng đặc biệt là những công ty về nông sản.
Vì các bà con không thể xuất khẩu ra nước ngoài được.
Như thế thì áp lực đối với cả các công ty nông sản trong nước lại càng tăng lên.
Đó, vì thế nên là khi mà doanh nghiệp.
Có được trái như vậy thì cảm thấy rất là may mắn.
Và cảm thấy và mong muốn là sẽ có nhiều, cảm thấy có thêm động lực để.
Và cùng kinh doanh và cùng đất nước và cùng mọi người vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Được nhà nước và chính phủ tạo điều kiện quan tâm.
Thì đối với riêng đơn vị chúng tôi thì khi nhận được quyết định thì cũng cảm thấy rất mừng.
Và cảm ơn nhà nước đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vượt qua cái giai đoạn khó khăn.
Và cũng mong muốn làm sao mà qua cái thời gian dịch bệnh thì các doanh nghiệp sẽ dần dần ổn định lại, phát triển kinh tế.
Thực tế tại Việt Nam, các doanh nghiệp càng có quy mô nhỏ thì càng dễ bị tổn thương.
Trước những biến động của nền kinh tế, môi trường kinh doanh, trước sự cạnh tranh khi hội nhập kinh tế quốc tế.
Sự trợ giúp từ chính phủ trong vấn đề giảm thuế lần này sẽ là đòn bẩy để vực dậy.
Các doanh nghiệp hồi phục sau.
Dịch bệnh COVID-19.
Rõ ràng là với quyết định giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp thì các doanh nghiệp được hưởng lợi rất nhiều.
Tuy nhiên, việc làm này cũng sẽ làm giảm thu ngân sách khoảng 15.840 tỷ đồng.
Và nếu như tiếp tục mở rộng giảm thuế cho cả doanh nghiệp vừa, có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 22.440 tỷ đồng.
Những con số này có thể cho thấy rằng mặc dù còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng chính phủ luôn luôn kề vai sát cánh cùng với doanh nghiệp, không để doanh nghiệp bị bỏ lại phía sau.
Hỗ trợ cho một số ngành và lĩnh vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của Covid.
Mà là lĩnh vực có tiềm năng phát triển nhất.
Nhưng trong những cái doanh nghiệp trong lĩnh vực này thì bất kể doanh nghiệp lớn hay vừa và nhỏ đều cần phải được hỗ trợ.
Tức là cái lĩnh vực này là rất có tiềm năng nhưng mà họ chỉ gặp khó khăn tạm thời thôi.
Mà nếu giúp họ vượt qua khó khăn tạm thời này thì họ sẽ phát triển.
Doanh nghiệp vẫn muốn chờ cái cơ hội và đang kỳ vọng cái sự tiếp sức của chính phủ.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Chính phủ nên quan tâm nhiều hơn ở cái doanh nghiệp mà người ta chưa bỏ cuộc này.
Người ta chưa rời khỏi cái thị trường.
Vẫn muốn là chờ cơ hội, vẫn muốn là giữ cái thương hiệu, vẫn muốn là giữ cái người lao động của mình.
Được biết, chính sách này được thông qua, số thu ngân sách năm nay sẽ giảm.
Đó là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, số giảm thu do hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ.
Sẽ được bù đắp từ các loại thuế gián thu.
Và các nguồn thu ngân.

các nguồn thu ngân sách khác
Sẽ được sử dụng cho tiêu dùng và đầu tư.
Qua đó sẽ góp phần tăng thu từ thuế thu nhập doanh nghiệp vào giai đoạn tiếp theo.
Do doanh nghiệp có điều kiện để tái đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, thời điểm này vải thiều Bắc Giang đã bắt đầu bước vào chính vụ.
Lượng quả vải xuất khẩu.
Qua cửa khẩu Tân Thanh Lạng Sơn đã tăng lên từng ngày.
Cửa khẩu Tân Thanh đang tạo những điều kiện thuận lợi xuất khẩu vải thiều.
Với giá vải xuất khẩu qua cửa khẩu này hiện cũng đang ở mức cao hơn so với một số cửa khẩu khác.
Bãi tập kết xe chở hàng hóa tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Những ngày này, lượng xe vận chuyển quả vải tươi xuất khẩu từ các tỉnh Bắc Giang và Hải Dương.
Lên cửa khẩu Tân Thanh đã tăng gấp 5-6 lần so với đầu vụ.
Trung bình mỗi ngày có từ 50 đến 60 xe quả vải được xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thông thường, xe vải lên cửa khẩu đến đâu được ưu tiên phân luồng riêng và tạo điều kiện cho thông quan luôn trong ngày. Chi cục Hải quan Tân Thanh thì cái mặt hàng vải thì chủ yếu là luồng.
Khi doanh nghiệp khai trên hệ thống thì luồng xanh thì mang hồ sơ vào thì kiểm tra qua sơ bộ cái thì tạo điều kiện cho doanh nghiệp xuất khẩu. Một bộ hồ sơ cũng trung bình chỉ làm trong vòng 2 phút là xong. Theo các thương lái, thời điểm này, quả vải xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh được giá hơn so với xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai.
Thời điểm đầu vụ, quả vải xuất khẩu có giá 30.000 đồng một kg, thì hiện nay giá vải đang giao động từ 22 đến 25.000 đồng một kg.
Điều đáng mừng là quả vải xuất khẩu sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh được tiêu thụ khá tốt, hàng sang tới đâu bán hết tới đó.
quả vải xuất khẩu sang trung quốc qua cửa khẩu tân thanh được tiêu thụ khá tốt hàng sang tới đâu bán hết từ đó
Xuất sang Trung Quốc, kim ngạch xuất khẩu quả vải ước đạt trên 3,5 triệu đô la Mỹ. Trong tuần này sẽ vào chính vụ vải chín muộn của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Nhưng việc tiêu thụ thuận lợi sang thị trường Trung Quốc đang là tín hiệu tích cực đối với mặt hàng quả vải tươi.
Rác thải từ hoạt động du lịch luôn luôn là gánh nặng với môi trường tại các điểm đến.
Làm thế nào để điều này không còn là vấn đề nóng được đặt ra đang được nhiều địa phương cũng như là các đơn vị du lịch quan tâm?
Trong đó có thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại đây đã xuất hiện những mô hình, những cách làm hay hướng đến du lịch xanh thân thiện với môi trường.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Một khu resort tại thành phố Hội An.
Khu vực phục vụ ăn uống không hề có bóng dáng của chai nhựa hay ống hút nhựa.
Tất cả được thay thế bằng đồ thủy tinh, ống hút giấy.
Tại khu vực nhà vệ sinh, những vật dụng như bàn chải đánh răng, xà phòng, dao cạo râu được để trong những hộp giấy tái chế.
Không có màng ni lông.
Cơ sở này hạn chế một cách tối đa rác thải khó phân hủy.
Rất là rẻ, sang sản phẩm giấy, kể cả giấy tái chế thì nó cũng đắt hơn nhiều. Nhưng mà lợi ích lớn nhất là trong tương lai. Thứ nhất là cuộc sống nó hạnh phúc hơn, thứ hai là khách hàng sẽ nhận ra giá trị của mình và lúc đó khách hàng sẽ có một cái chấp nhận cao hơn, thì lúc đó thì giá trị về kinh tế nó cũng sẽ đang mang lại cho mình. Nhưng mà trước mắt là mình phải chấp nhận là mình đầu tư, đó là đầu tư cho tương lai, cho môi trường, cho kể cả cho kinh doanh luôn. Còn tại khách sạn này, trung bình mỗi ngày nhà hàng, bếp ăn thải ra khoảng 50 đến 100 kg rác hữu cơ.
Khoảng nửa năm nay, lượng rác này được tận dụng tối đa để ủ phân compost và phân trùng quế cho vườn rau trái hữu cơ của khách sạn.
Và khu vườn không chỉ cung cấp rau sạch phục vụ bữa ăn cho khách lưu trú mà còn trở thành điểm tham quan, trải nghiệm lý thú.
Đây là một cái mô hình mà thành công, mong muốn là mô hình thành công.
Từ đó thì các doanh nghiệp cũng như cộng đồng.
Người dân địa phương họ có thể tham gia trong cái chuỗi du lịch xanh của Quảng Nam.
Theo Hiệp hội Du lịch tỉnh Quảng Nam, hiện đã có khoảng 30 doanh nghiệp tiên phong trong xây dựng sản phẩm du lịch xanh.
Chúng tôi sẽ giới thiệu rộng rãi những sản phẩm du lịch cụ thể đến những hội chợ du lịch quốc tế trong nước và nước ngoài.
Rồi chúng tôi sẽ cấp những cái chứng chỉ tiêu chí về du lịch xanh cho từng cái hạng mục.
Những cái một sao, hai sao.
Đến năm sau.
Về cái mảng nhà hàng dịch vụ và những cái công ty làm sản phẩm tour.
Giảm rác thải nhựa, túi ni lông tác động tiêu cực lên môi trường, biến rác hữu cơ thành tài nguyên du lịch.
Nhân rộng quy trình xanh sạch tuần hoàn từ nông trại đến bàn ăn.
Đó là những cách làm của du lịch Quảng Nam trong việc xây dựng du lịch xanh, thân thiện với môi trường.
Đây cũng được xác định là hướng đi lâu dài cho việc phát triển du lịch bền vững.